Thưa quý vị và các bạn, kỷ niệm 75 năm ngày Thương binh Liệt sĩ, vào tối ngày hôm qua tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ Bắc Sơn, Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã dự cầu truyền hình đặc biệt Khúc Tráng ca Hòa Bình.
Với 6 điểm cầu được thực hiện tại tượng đài Bắc Sơn, thủ đô Hà Nội.
Đền tưởng niệm liệt sĩ Bến Dược, thành phố Hồ Chí Minh.
Tượng đài mẹ Việt Nam anh hùng tỉnh Quảng Nam.
Nghĩa trang Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đền thờ liệt sĩ thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Và Nghĩa trang liệt sĩ tỉnh An Giang.
Chương trình đã mang đến.
Những hình ảnh ấn tượng, nhiều cảm xúc.
Và những câu chuyện xúc động.
Về những thương binh liệt sĩ.
Những bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Và thân nhân của những người lính.
Đã ngã xuống cho nền hòa bình.
Của đất nước.
Tất cả những tiết mục trong chương trình.
Tràng ca Hòa Bình.
Đều được dàn dựng rất là công phu.
Và rất là phù hợp với chủ đề.
Cũng như là.
Một cái tinh thần rất là tự hào.
Hào hùng cũng như là đem lại cho tôi rất là nhiều cảm xúc.
Cầu truyền hình tại 6 điểm cầu trên cả nước.
Bản thân tôi cùng với các đồng chí ở đây.
Là học viên năm nhất và năm hai của các trường học viện.
Công an nhân dân cũng như là quân đội.
Tự nhận thức được trách nhiệm của mình rất to lớn.
Và từ đó chúng tôi sẽ.
Quyết tâm cố gắng rèn luyện.
Phẩm chất đạo đức cũng như bồi dưỡng.
Nghiệp vụ cũng như là.
Thể chất để có thể cống hiến phục vụ cho đất nước.
Uổng phí được công sức của cha anh.
Với nội dung xoay quanh.
Những dấu chân đã làm.
Nên hòa bình hôm nay.
Khúc tráng ca hòa bình.
Không chỉ là những hồi ức về chiến tranh.
Mà còn giúp khán giả hiểu hơn.
Về cây giá của hòa bình.
Sau quá nhiều đổ máu và mất mát vì chiến tranh.
Ngoài câu chuyện về 33 liệt sĩ.
Chưa xác định được thông tin.
Đã tìm được danh tính.
Và được công bố trong chương trình.
Câu chuyện đội quy tập hài cốt liệt sĩ.
Tìm được hơn 40 hải cốt liệt sĩ.
Trong 6 tháng đầu năm 2023.
Cũng đã cập nhật những thành tựu.
Về kinh tế xã hội của đất nước.
Cùng tinh thần sẵn sàng hy sinh.
Cống hiến vì sự phồn vinh.
Của Tổ quốc.
Với sự kết hợp hài hòa công phu.
Cả về nội dung, hình ảnh và âm nhạc.
Đã mang đến ký ức và cảm xúc.
Vô cùng thiêng liêng.
Để tri ân những thế hệ đã nằm xuống.
Cho hòa bình, hạnh phúc hôm nay.
Chương trình cầu truyền hình đặc biệt.
Khúc tráng ca hòa bình.
Do Đài Truyền hình Việt Nam thực hiện.
Dưới sự chỉ đạo của Ban Tuyên giáo Trung ương.